Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo đối với các sở ngành và 24 quận huyện về việc tăng cường hiệu quả quản lý trong lĩnh vực đất đai, kinh doanh bất động sản nhằm khắc phục những bất cập đang còn tồn tại.
Theo đó, Sở Xây dựng sẽ tiến hành rà soát các dự án kinh doanh bất động sản, các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, đề xuất kết nối liên thông cơ sở dữ liệu về các dự án kinh doanh bất động sản, các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản trên cả nước.
Để phục vụ cho công tác quản lý, phòng chống vi phạm pháp luật, khắc phục hạn chế về thẩm quyền trong trường hợp doanh nghiệp bất động sản có trụ sở trên địa bàn thành phố.
Kinh doanh sản phẩm bất động sản tọa lạc ở địa phương khác và ngược lại.
Sở Tài nguyên và Môi trường cũng sẽ phối hợp với Sở Xây dựng ban hành và tổ chức thực hiện hiệu quả.
Đề án nâng cao năng lực và hiệu quả công tác quản lý nhà nước về đất đai, kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.